Đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam thuộc Tổng cục Hải quan phối hợp Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn.
Đã kiểm tra phát hiện 6 container hàng xuất khẩu đi Hàn Quốc chứa phế liệu được ngụy trang thành thức ăn gia súc.
Lô hàng do công ty trách nhiệm hữu hạng kinh doanh nông nghiệp NBTB HCM đứng tên, mở tờ khai hải quan.
Khai báo hàng xuất khẩu gồm 6 container thức ăn gia súc với thuế xuất xuất khẩu.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện toàn bộ hàng hóa chứa trong 6 container đều là phế liệu.
Không phải thức ăn gia súc như doanh nghiệp khai báo.
Bước đầu cơ quan hải quan xác định tổng lượng hàng hóa chứa trong container khoảng 60 tấn.
Được biết, mặt hàng phế liệu nhôm có thuế xuất thuế xuất khẩu là 25.